Theo như dự đoán, do tả lợn châu Phi, Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020 sắp tới.
Nguồn cung về thịt lợn sẽ giảm sút so với mọi năm.
Và để chuẩn bị cho dịp Tết thì nhiều địa phương đã lên kế hoạch ổn định cung cầu nguồn thịt lợn.
Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Long An.
Sở Công Thương tỉnh Long An cho biết hiện tại các doanh nghiệp sản xuất.
Kinh doanh thương mại đều lên kế hoạch chuẩn bị nguồn hàng rất tốt.
Cam kết mặt hàng thịt sẽ không thiếu hàng.
Các hệ thống siêu thị trên địa bàn đã chuẩn bị một lượng lớn các mặt hàng thịt lợn.
Thịt bò, gà, vịt, thủy sản, hải sản luân phiên giảm giá giúp người tiêu dùng có thêm lựa chọn.
Thịt da cầm, trứng, thịt lợn là những mặt hàng có nhu cầu tiêu dùng lớn trong dịp cuối năm.
Để tránh tình trạng đầu cơ trục lợi, từ nay đến cuối năm.
Sở Công Thương tỉnh Long An sẽ tăng cường hoạt động kiểm tra giám sát thị trường.
Về nguồn hàng và an toàn thực phẩm.
Nhất là những mặt hàng thường có sức mua tăng cao trong dịp Tết Nguyên đán như thịt lợn.